Người được suy tôn là nhà tiên tri, nhà văn hóa lớn, nhà giáo dục, là tấm gương lớn về hiếu học và có nhiều đóng góp quan trọng trong phát triển văn học dân gian của thành phố Cảng và đất nước.
Ông là người có vai trò và ảnh hưởng chính trị to lớn trong xã hội nước ta ở thế kỷ 16, thế kỷ 17 và những tác phẩm của ông có ảnh hưởng sâu rộng trong đời sống tinh thần của nhân dân.
Là hoạt động văn hóa mang đậm bản sắc dân tộc của huyện Vĩnh Bảo, lễ hội đền Trạng được tổ chức thường niên nhằm ôn lại thân thế, sự nghiệp.
Tưởng nhớ công lao và những đóng góp to lớn của Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm đối với lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Lễ kỷ niệm 432 năm ngày mất danh nhân văn hóa Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm năm nay diễn ra từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 1, tức từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 11 âm lịch.
Với nhiều nghi lễ truyền thống, các trò chơi dân gian, hoạt động văn hóa, thể thao.
Lễ hội đền Trạng Trình góp phần giúp huyện Vĩnh Bảo tuyên truyền, quảng bá về khu di tích quốc gia đặc biệt đền thờ Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Điểm du lịch văn hóa tâm linh tới đông đảo du khách trong và ngoài thành phố, đồng thời thúc đẩy du lịch phát triển.
Hôm nay, tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản phối hợp với Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn tổ chức lễ xuất khẩu lô hàng thủy sản đầu tiên trong năm 2018.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Xuân Cường.
Ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Mừng thắng lợi, ngành thủy sản hoàn thành vượt mức kế hoạch xuất khẩu với kim ngạch đạt 8,3 tỷ đô la Mỹ trong năm 2000.
Đồng thời tạo thêm động lực cho các doanh nghiệp trong ngành thủy sản đẩy mạnh hơn nữa hoạt động trong năm 2020.
Vào 9 giờ sáng nay, tại cảng Cát Lái, Tân Cảng, Thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản phối hợp với Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Tổ chức lễ xuất lô hàng thủy sản đầu năm 2024.
Như một quyết tâm phấn đấu của chính phủ, các bộ ngành liên quan hướng đến mục tiêu kim ngạch xuất khẩu thủy sản trong năm 2020 sẽ đạt mốc 10 tỷ đô la Mỹ.
Lô hàng xuất khẩu đầu năm 2018 gồm 3 container chứa tôm đông lạnh, cá biển, cá tra phi lê có tổng giá trị 590.000 đô la Mỹ đã được đưa lên các phương tiện vận tải biển.
Để đến với những thị trường khó tính như EU, Mỹ, Canada.
Hôm nay ngày 14 tháng 1 chúng ta tổ chức một cái nghi lễ.
Xuất khẩu những lô sản phẩm thủy sản đầu tiên của Việt Nam đi thế giới.
Qua đây nhằm mục đích tiếp tục khẳng định cái hành động quyết tâm cao nhất của toàn bộ ngành hàng, bà con nông dân, bà con ngư dân, kể cả hai khối khai thác và khối nuôi trồng thủy sản.
Để khẳng định rằng mục tiêu đó nếu chúng ta đồng lòng quyết tâm cao, hoàn toàn chúng ta có điều kiện đạt được.
Sáng nay tại nhà văn hóa thanh niên.
Hội Sinh viên Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh đã phát động lễ ra quân chiến dịch Xuân Tình nguyện lần thứ 10 năm 2019.
Thu hút hơn 30 sinh viên thuộc các trường đại học, cao đẳng, học viện và các trường trung học phổ thông thuộc 24 quận huyện tham gia.
Chiến dịch năm nay diễn ra từ ngày 14 tháng 1 đến ngày 11 tháng 2 năm 2000.
Địa bàn thực hiện tập trung 24 quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh, các địa bàn tại biên giới, biển đảo, các bệnh viện, mái ấm nhà ở.
Khu lao động đảo Thổ Chu, tỉnh Kiên Giang.
Ngay sau lễ phát động, các chiến sĩ Xuân tình nguyện đã bắt đầu vào hoạt động cao điểm đầu tiên với tên gọi.
Chiến sĩ tình nguyện hoạt động vì đàn em.
Trọng tâm chiến dịch năm nay là 6 chương trình.
Xuân lịch sử, Tết bạn bè, Xuân chia sẻ, Tết trẻ thơ, Xuân chiến sĩ và Xuân kết nối. Số 4 chúng ta quen đó chính là
Ngoài ra, còn có hoạt động hiến máu tình nguyện, không gian Tết sinh viên, niềm vui ngày cuối năm, vân vân.
Chương trình với nhiều hoạt động ý nghĩa và thiết thực hướng đến việc chăm lo cho những người già.
Trẻ em mồ côi, học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn, không có điều kiện về quê ăn Tết.
Có được mùa xuân đầm ấm và hạnh phúc.
Ngày 14 tháng 1, Thành đoàn Đà Nẵng đã tổ chức Ngày hội Hiến máu tình nguyện Chủ nhật đỏ lần thứ 10 năm 2000.
Với sự tham gia của hàng nghìn đoàn viên thanh niên.
Với thông điệp hiến máu cứu người, sinh mệnh của bạn và tôi.
Tại ngày hội có hơn 1.200 đoàn viên thanh niên và cán bộ công nhân viên đăng ký tham gia hiến máu.
Dự kiến ban tổ chức sẽ tiếp nhận gần 1.000 đơn vị máu trong đợt này.
Đà Nẵng là một trong những địa phương có tỷ lệ người dân tham gia hiến máu tình nguyện cao nhất trong cả nước.
Nhân dịp này, Thành đoàn Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố Đà Nẵng đã tuyên dương khen thưởng 32 tập thể tiêu biểu.
Trong phong trào hiến máu tình nguyện năm hai nghìn.
Cùng ngày, hơn 1.500 tình nguyện viên là cán bộ, đoàn viên, thanh niên, học sinh, sinh viên.
Đã có mặt tại trường Đại học Hồng Đức, tỉnh Thanh Hóa để tham gia ngày hội hiến máu tình nguyện.
Chủ nhật đỏ lần thứ 10 năm hai nghìn.
Tại chương trình, ban tổ chức đã tiếp nhận được gần 700 đơn vị máu.
Trong năm 2017, chương trình đã nhận được sự tham gia hưởng ứng của 25 tỉnh, thành phố.
Huy động hàng ngàn người tham gia, tiếp nhận gần 32.000 đơn vị máu.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, Bệnh viện Mắt Hà Nội đã tổ chức khám và phẫu thuật.
Mắt cho các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn của tỉnh Nam Định.
Theo đó, hơn 300 bệnh nhân đã được phẫu thuật hoàn toàn miễn phí.
ngay trước dịp tết nguyên đán mậu tuất hai nghìn mười tám
2018. Bệnh viện Mắt Hà Nội, sáng sớm, sương mù chưa tan và cái rét vẫn còn khá buốt.
Nhưng rất nhiều bệnh nhân từ xa đến.
Trong số họ, đa số hai con mắt đã mờ, thậm chí có người không thể nhìn thấy đường đi.
Nhưng hôm nay họ đã được xe ô tô.
Về tận nơi, đón lên bệnh viện mà không cần có người nhà đi cùng.
Cũng chẳng phải đóng góp bất cứ một khoản kinh phí nào.
Dân chúng tôi thì bị bệnh mắt rất nhiều, rất nhiều mà khao khát được đi chữa trị, nhưng mà dân chúng tôi dân nghèo, dân làm ruộng, dân cấy lúa, không có tiền mà đến bệnh viện mà, cho nên là đề nghị là nhà nước cấp trên, những nhà tài trợ xin mở rộng những các cái đợt, nhiều đợt, nhiều ngày để cứu chữa những người dân nghèo. Quan tâm đến cho cái tuổi già chúng tôi khi vậy thì thoải mái mà cảm ơn nhà nước. Với 4 bàn mổ và 100 giường trong ngày cuối cùng này.
Các bác sĩ dự kiến sẽ mổ cho 70 bệnh nhân và họ đã thực hiện công tác chuẩn bị từ rất sớm.
8 giờ sáng, sau khi hoàn tất thủ tục, các bệnh nhân được hướng dẫn đến từng bàn khám kiểm tra chi tiết.
Và làm các xét nghiệm trước khi được đưa đến phòng phẫu thuật.
Trong lúc chờ đợi.
Các bệnh nhân dùng bữa sáng là bữa điểm tâm do các nhà hảo tâm tài trợ.
Để chuẩn bị cho cái đợt phẫu thuật từ thiện này.
Thì chúng tôi đã phải cử một đoàn cán bộ công nhân viên bệnh viện.
Đến khám ở các đơn vị cùng với phối kết hợp cùng với chính quyền địa phương.
Cùng phối hợp với Hội Chữ thập đỏ của người cao tuổi.
Chúng tôi khám sàng lọc và đưa ra những chỉ định cho những bệnh nhân cần thiết phải phẫu thuật.
Làm từ thiện là không có kinh phí, không có hỗ trợ gì cả.
Thế thì tại sao bọn tôi vẫn làm?
Vì bọn tôi vui, bọn tôi nguyện làm từ thiện nếu có điều kiện.
Toàn thể đây là cái xuất phát từ tâm của toàn thể cán bộ công chức viên chức người lao động.
Từ người đứng đầu xuống đến người thấp nhất trong bệnh viện.
Trong số 387 bệnh nhân được khám sàng lọc, đưa về bệnh viện trong 4 ngày.
Mùng 6, mùng 7, 13 và 14 tháng 1.
Có gần 300 bệnh nhân đủ điều kiện sức khỏe để phẫu thuật.
Chủ yếu là các ca phẫu thuật thay thủy tinh thể bằng phương pháp phaco và trùng phẫu.
Tất cả các bệnh nhân đều có kết quả phẫu thuật tốt và được xuất viện ngay trong ngày.
Đồng hành cùng Bệnh viện Mắt Hà Nội trong đợt mổ miễn phí này.
Phải kể đến sự đóng góp to lớn của Bệnh viện Mắt Việt Nhật.
Cùng nhiều tổ chức cá nhân thiện nguyện đã hỗ trợ công tác đưa đón, chăm sóc bệnh nhân trước và sau phẫu thuật.
Kinh phí bọn tôi bỏ ra là cho khoảng 1,5 triệu.
Còn bệnh viện mắt rồi thì các tổ chức khác họ sẽ hỗ trợ thêm.
Ví dụ như tiền ăn, tiền chuyên chở bệnh nhân từ quê ra.
Với mỗi cán bộ, y bác sĩ của Bệnh viện Mắt Hà Nội.
Thì những hoạt động chăm sóc sức khỏe cộng đồng như thế này.
Không chỉ là nghĩa vụ mà còn là niềm vui, sự tự hào.
được chia sẻ với các bệnh nhân
Hạnh phúc với mọi người, đặc biệt là những người có hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống.
Tiếp theo chương trình, băn khoăn với tính khả thi của dự thảo mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Khi yêu cầu các trường sẽ nhận trẻ từ 3 đến 6 tháng tuổi.
bộ đội biên phòng tqb tqb tqb tqb tqb tqb tqb tqb tqb tqb tqb
Vừa triệt phá chuyên án lớn với 30.000 viên ma túy tổng hợp bị thu giữ.
Ở Quảng Ngãi đang nhộn nhịp vào vụ sản xuất, phục vụ thị trường Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2020.
Trước nhu cầu sử dụng hàng truyền thống ngày càng cao, năm nay các sản phẩm làng nghề, bánh mứt kẹo.
Tăng sản lượng cung ứng cho thị trường trong nước vào dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Hơn một tháng qua, cơ sở sản xuất mứt gừng của chị Phan Thị Phương bắt đầu cho vụ Tết.
Hiện đang trong giai đoạn cao điểm, mỗi ngày cơ sở của chị có từ 10 đến 15 lao động làm việc liên tục để kịp hàng.
Mỗi ngày, chị Phương cung ứng ra thị trường khoảng từ 200 đến 400 kg mứt gừng cho các đại lý, cửa hàng phân phối.
Do nhu cầu hàng năm nay cao hơn năm ngoái khoảng mười năm.
Nên chị Phương đã thuê thêm nhiều nhân công để sản xuất, bảo đảm kịp hàng cho ngày Tết.
Nguyên liệu đồ thì mình mua Gia Lai, bữa gần Đắk Lắk đem về rồi mình nhờ mấy người mà ở xóm.
đem về rồi mình nhờ mấy người ở xóm cóc này để tắt cổ cho mình
Hàng mình là chất lượng. Ví dụ như thứ nhất á, là cái lót gừng nó xinh.
Thứ hai nữa là cái miếng gừng của mình không có bỏ đường.
Rồi mấy cái mà nó đen đen mà nó nói chung là mình thấy khó coi là mình lượm ra.
Quảng Ngãi hiện có khoảng 20 làng nghề, cơ sở sản xuất bánh mứt truyền thống.
Hiện đang mùa cao điểm, giá các nguyên liệu cũng tăng nhẹ.
Nhu cầu nhân công cũng nhiều hơn, khiến các cơ sở sản xuất phải chạy đua với thời gian.
Với thị trường tiêu thụ rộng, trung bình mỗi cơ sở bánh mứt truyền thống của Quảng Ngãi.
Sản xuất khoảng 10 tấn cung ứng cho thị trường trong nước.
quảng ngãi hiện có khoảng hai mươi làng nghề cơ sở sản xuất bánh mứt truyền thống của quảng ngãi

nhu cầu nhân công cũng nhiều hơn khiến các cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề

nhu cầu nhân công cũng nhiều hơn khiến các cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề
nhu cầu nhân công cũng nhiều hơn khiến các cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề
nhu cầu nhân công cũng nhiều hơn khiến các cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề cơ sở sản xuất khoảng mười làng nghề